Công an tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ 5 đối tượng là người ở tỉnh Quảng Nam và Đà Nẵng.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Võ Văn Tuấn Kiệt, sinh năm 1996, người Quảng Nam.
Đã cùng với các đối tượng mua các trang web sựkiện26.com, quà tặng 152.com, món quà vn25.com.
Và dùng chiêu bài trúng thưởng xe Honda SH, phiếu quà tặng tiền mặt trị giá 250 triệu đồng.
Phiếu đổ xăng miễn phí trị giá 5 triệu đồng để lừa đảo.
Với hàng trăm tài khoản Facebook mua sẵn đã được đổi hiển thị thành tên Messenger Việt Nam.
Nhóm đối tượng gửi tin trúng thưởng đến các tài khoản trong danh sách bạn bè.
Nếu có người liên lạc lại, bọn chúng yêu cầu họ đăng nhập vào đường link của trang web.
Và làm theo chỉ dẫn để nhận thưởng.
Trong đó sẽ có mục nộp 5 triệu đồng phí hồ sơ để được nhận phần thưởng.
Cùng một số khoản nộp thêm như thuế VAT, tiền phí để lấy mã code 6 số.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng trong đường dây đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng của nhiều người trên khắp cả nước.